Trong phiên giao dịch đầu tuần, các cổ phiếu mã hàng không tăng kịch trần sau khi đồng loạt báo lãi.
Sắc xanh bao trùm thị trường trong phiên đầu tuần này khi dòng tiền tích cực mua vào.
Cổ phiếu bán lẻ, chứng khoán, hóa chất hay hàng không được kéo nhanh bởi lực mua vào quyết liệt.
Những nhóm chiếm tỷ trọng cao trong rổ vốn hóa như ngân hàng, bất động sản, giao dịch khởi sắc.
Giúp chỉ số nới rộng sắc xanh.
Đặc biệt, cổ phiếu nhóm hàng không khởi sắc trong phiên đầu tuần.
Các mã VGC, HVN cùng chốt phiên ở trạng thái trắng bảng bên bán.
Trong đó cổ phiếu HVN hôm nay giao dịch hơn 1,9 triệu cổ phiếu với dư mua giá trần cuối phiên hơn 5 triệu đơn vị.
Số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam cho thấy số lượng tài khoản mở mới của nhà đầu tư trong nước.
Tăng chậm lại trong tháng 4 vừa qua.
Trong tháng 4 vừa qua, số liệu của Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam ghi nhận.
Số lượng tài khoản của các nhà đầu tư trong nước đã tăng thêm 110.761 tài khoản.
Ít hơn gần 53.000 tài khoản so với tháng 3 trước đó.
Đây là số lượng tài khoản chứng khoán tăng thêm thấp nhất kể từ đầu năm 2024.
Xét về cơ cấu, số lượng tài khoản chứng khoán tăng thêm trong tháng 4 chủ yếu đến từ nhà đầu tư cá nhân với 110.620.
Hai tài khoản, trong khi đó tài khoản của nhà đầu tư tổ chức chỉ tăng thêm 139 tài khoản.
Lũy kế từ đầu năm, số lượng tài khoản chứng khoán của nhà đầu tư trong nước đã tăng hơn nửa triệu tài khoản.
Đến cuối tháng 4 vừa qua, Việt Nam có hơn 7,7 triệu tài khoản chứng khoán cá nhân, tương đương khoảng 7,7% dân.
Số. Số lượng tài khoản chứng khoán tăng chậm lại trong bối cảnh thị trường có nhiều biến động mạnh theo chiều hướng đi xuống.
VN Index mất 5,81% trong tháng 4, qua đó chấm dứt chuỗi 5 tháng tăng điểm liên tiếp.
Áp lực chốt lời mạnh sau giai đoạn đi lên bền bỉ là một trong những nguyên nhân khiến thị trường đảo chiều.
Bên cạnh động thái bán ròng triền miên của khối ngoại.
Từ đầu năm 2024 đến nay, giá vé trung bình hạng phổ thông trên một số đường bay của các hãng hàng không Việt Nam.
Đều tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Tuy nhiên, theo Cục Hàng không, giá vé máy bay vẫn bảo đảm nằm trong khung giá và tương đương với các nước trong khu vực.
Tăng 14% so với cùng kỳ năm ngoái.
Vietjet Air khoảng 1,74 triệu đồng, tăng 25,5%.
Bamboo Airways khoảng 2 triệu đồng, tăng 11%.
Và Viettravel Airlines khoảng 1,5 triệu đồng, tăng 15%.
So với mức giá tối đa theo quy định 3,4 triệu đồng, chưa bao gồm thuế phí.
Mức giá vé trung bình này của các hãng hàng không Việt Nam chỉ ở mức từ 44,1% Viettravel Airlines.
Đến 77,6% Vietnam Airlines.
Các đường bay khác cũng ghi nhận mức tăng tương đương.
Theo Cục Hàng không, giá vé trên km trên các chặng nội địa của Vietnam Airlines đang áp dụng ở mức giá tương đương.
Với các hãng trong khu vực Đông Nam Á và thấp hơn đáng kể so với các hãng châu Âu và Bắc Mỹ.
Các số liệu thống kê vừa công bố cho thấy giao dịch đang tăng trở lại.
Thị trường bất động sản đã có nhiều tín hiệu khởi sắc so với năm ngoái.
Theo báo cáo tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm của Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh.
Thị trường bất động sản thành phố có tín hiệu khởi sắc khi doanh thu hoạt động kinh doanh bất động sản.
Ước đạt 80.845 tỷ đồng, tăng 9,8% so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, thu thuế từ nhà, đất tăng 37,1% so với cùng kỳ.
Thống kê của Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận.
Cơ quan này đã xử lý hơn 120.000 hồ sơ giao dịch nhà đất trong 4 tháng đầu năm.
Tăng 13% so với cùng kỳ năm ngoái.
Giao dịch chủ yếu là giữa các cá nhân, tập trung lớn nhất ở 4 địa phương là thành phố Thủ Đức,
Quận Bình Tân, quận 12 và huyện Củ Chi.
Trong báo cáo thị trường mới đây, Savills cho biết xu hướng phát triển khách sạn ở Hà Nội.
Đang dịch chuyển sang phân khúc 4 và 5 sao.
Từ đầu năm đến nay, bên cạnh sự phục hồi mạnh mẽ của ngành du lịch.
Thị trường khách sạn Hà Nội đang trong trạng thái tốt.
Tình hình hoạt động của phân khúc khách sạn 4 5 sao tại Hà Nội cũng ghi nhận xu hướng khởi sắc rõ rệt.
Trong khi đó, nguồn cung phân khúc khách sạn 3 sao tại thủ đô giảm sút đáng kể.
Khảo sát của công ty Savills cho thấy tổng nguồn cung khách sạn tại Hà Nội trong những tháng đầu năm nay.
Ghi nhận thêm 2 dự án khách sạn chính thức được cấp hạng 4 sao và 4 dự án chính thức được cấp hạng 5 sao.
Việc phát triển của các phân khúc 4 đến 5 sao sẽ phản ánh nhu cầu ngày càng tăng của khách hàng.
Đối với trải nghiệm lưu trú cao cấp và đầy đủ tiện ích.
Tổng cục Thuế cho biết, tổng thu ngân sách nhà nước 4 tháng năm 2024 do cơ quan thuế quản lý tăng mạnh gần
11% so với cùng kỳ năm 2023.
Tổng thu ngân sách nhà nước 4 tháng năm 2024 do cơ quan thuế quản lý ước đạt 640.298 tỷ đồng.
Bằng 43% so với dự toán, tăng 10,7% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong số đó, thu từ dầu thô ước đạt 46,2% so với dự toán, tăng 0,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thu nội địa ước đạt 43% so với dự toán, tăng 11% so với cùng kỳ.
Thu thuế phí nội địa ước đạt khoảng 44% so với dự toán, tăng 7% so với cùng kỳ năm 2023.
Theo Tổng cục Thuế, có 13 trên 20 khoản thu sắc thuế đạt khá trên 40%, 12 trên 20 khoản thu sắc thuế.
Có mức tăng trưởng so với cùng kỳ. Đồng thời có 25 trên 63 địa phương có tiến độ thực hiện dự toán.
Đạt khá trên 40%, 26 trên 63 địa phương đạt từ 30 đến 40%, 12 trên 63 địa phương đạt thấp dưới 30% dự toán.
Bên cạnh đó có 54 trên 63 địa phương có tăng trưởng thu so với cùng kỳ năm trước.
4 tháng đầu năm nay, Bà Rịa Vũng Tàu đã vượt qua nhiều tỉnh, thành phố khác để vươn lên vị trí số 1 cả nước.
Về thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đăng ký mới.
Theo báo cáo của Cục Đầu tư nước ngoài tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, với hơn 1,52 tỷ đô la Mỹ mới đăng ký.
Đã chiếm tới 16,4% tổng vốn FDI cả nước, gấp hơn 12 lần so với cùng kỳ năm 2023 của tỉnh này.
Vốn FDI vào Bà Rịa Vũng Tàu tăng mạnh, phần lớn nhờ một dự án lớn với tổng vốn đầu tư 730 triệu đô la Mỹ.
Từ tập đoàn đa ngành Hyosung hàng đầu Hàn Quốc.
Vị trí thứ hai là thành phố Hà Nội với gần 1,15 tỷ đô la Mỹ.
Bắc Ninh đứng thứ ba với tổng vốn đầu tư đăng ký gần 998,3 triệu đô la Mỹ.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, vốn FDI đang tập trung nhiều vào các tỉnh, thành phố có nhiều lợi thế.
Trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Có cơ sở hạ tầng tốt, nguồn nhân lực ổn định, nỗ lực cải cách thủ tục hành chính và năng động.
Trong công tác xúc tiến đầu tư là Bà Rịa Vũng Tàu, thành phố Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Thái Nguyên.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Hưng Yên, Bắc Giang và thành phố Hải Phòng.
10 địa phương này chiếm gần 75% số dự án mới và hơn 79% số vốn FDI cả nước trong 4 tháng.
Giá tiêu trong những ngày qua liên tục tăng mạnh, vượt mốc 100.000 đồng một kg.
Theo các chuyên gia, việc giá tăng đột biến khi đang trong vụ thu hoạch.
Chủ yếu liên quan đến yếu tố đầu cơ găm hàng.
Tại khu vực Tây Nguyên và Đông Nam Bộ, giá tiêu được thu mua ở mức 103.000 đồng một kg đến 104.000 đồng một kg.
So với tuần trước, giá tiêu trong nước đã tăng thêm trung bình 6.000 đồng một kg.
Còn so với đầu năm, giá tiêu đã tăng hơn 20.000 đồng một kg, tương đương tăng 30%.
Theo Hiệp hội Hồ tiêu và Cây gia vị Việt Nam VPSA, do hồ tiêu thường được trồng xen với cà phê.
Nên hai mặt hàng này có liên quan mật thiết về giá cả.
Người dân thường sẽ bán cà phê khi giá cao để chuẩn bị tiền trữ hồ tiêu.
Năm nay giá cà phê liên tục tăng vọt nên người dân cũng giữ lại tiêu.
Với kỳ vọng giá sẽ tăng mạnh như cà phê, khiến nguồn cung ở mức thấp.
Điều đáng nói là giá tiêu tăng ngay cả khi vụ thu hoạch đang diễn ra.
Do vậy, Hiệp hội Hồ tiêu và cây gia vị Việt Nam cho rằng nguyên nhân chính.
Xuất phát từ tình trạng đầu cơ găm hàng.
những số kinh tế phát sóng các ngày trong tuần trên chủ nhật nhân dân